Tại tỉnh Quảng Nam, đồng bào các dân tộc ở huyện miền núi cao Nam Trà My.
Đã tự nguyện gom góp các loại thực phẩm như rau củ quả do gia đình trồng.
Cùng những sản vật của núi rừng gửi về miền xuôi.
Việc làm này của đồng bào miền núi Quảng Nam nhằm chia sẻ những khó khăn.
Và tiếp thêm sức mạnh cho người dân ở miền xuôi trong hành trình đẩy lùi dịch COVID-19.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đồng bào dân tộc ở các xã vùng cao đã cùng nhau gom góp những bó rau rừng.
Quả bí đỏ, trái cà xanh từ vườn nhà mang đến trung tâm huyện để gửi về miền xuôi, góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
hưởng ứng lời kêu gọi của ủy ban mặt trận tổ quốc việt nam huyện nam trà my tỉnh quảng nam

gọi những bó rau rừng mang đến trung tâm huyện nam trà my đồng bào dân tộc ở các xã vùng cao đã cùng nhau góp phần đẩy lùi dịch bệnh
Nam Trà My vẫn đang tiếp tục chuẩn bị cho chuyến hàng thứ hai gửi xuống miền xuôi.
Đây là việc làm đầy ý nghĩa của người dân miền núi Quảng Nam nhằm tiếp thêm sức mạnh để cùng cả nước chung tay đẩy lùi dịch COVID-19.